Còn tại Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với 8 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây là các đối tượng trong hai nhóm thanh niên cầm hung khí rượt đuổi nhau.
Trước cổng khu du lịch Thung lũng Tình Yêu gây bức xúc dư luận trong vài ngày qua.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước, tối 14 tháng 7, Nguyễn Hoàng Gia Bảo, 16 tuổi.
Chú phường 4 thành phố Đà Lạt, bị Phạm Tấn Lượng còn gọi là Lọt đánh.
Ngày hôm sau, Bảo rủ thêm hai thiếu niên cùng 15 tuổi trú tại phường 4 và hai người bạn khác tìm Lượng để giải quyết mâu thuẫn.
Gặp Lượng, nhóm của Bảo liền sử dụng gậy sắt rượt đuổi, Lượng chạy vào tìm dao để đánh lại.
Giữa hai bên đã xảy ra hôn chiến đâm chém lẫn nhau gây mất an ninh trật tự công cộng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.